Trần Ngọc Bảo Hân sinh năm 2011, Trần Ngọc Thiên Kim sinh năm 2016 và chị Phạm Ngọc Thúy Vi sinh năm 1980 quê Đồng Nai, cháu ông Thăng. Hai nạn nhân bị thương là chị Nguyễn Thị Hằng sinh năm 1995 và Nguyễn Thị Huyền sinh năm 1993 cùng ngụ thành phố Hồ Chí Minh, là nhân viên phụ bán cà phê cho anh Thăng. Ngoài ra, vụ cháy còn thiêu rụi hơn 50 m² diện tích căn nhà, 6 xe máy, một tủ lạnh cùng một số vật dụng.
Thiệt hại lớn là chủ yếu là cháy và khói, khói nhiều.
Ở tại tầng trệt có 6 chiếc xe Honda, coi như là cháy hết 6 chiếc.
Honda, xăng bốc ra, rồi nệm mút của xe và trần la phong. Trần la phong cũng làm bằng mút xốp.
Cho nên là cái khói tỏa ra rất là nhiều, thì những người ở tầng trệt là bị ngạt khói và chết.
Khi xảy ra cháy bên trong nhà có 10 người, 4 người ở trên tầng đã kịp thoát ra bên ngoài.
Trong đó có 2 người bị thương, 6 người ở tầng trệt bị mắc kẹt và tử vong trước khi lực lượng phòng cháy chữa cháy có mặt.
Sau khi mà sự cố xảy ra thì về phía quận 3.
Chúng tôi cũng đã lập tức là xử lý cái tình hình tại khu vực.
Đồng thời là tổ chức cái đoàn để đến thăm gia đình của các nạn nhân.
Đối với cái gia đình mà có 6 nạn nhân bị chết trong cái vụ cháy này.
Thì về phía quận chúng tôi có hỗ trợ như vậy là mỗi nạn nhân là 10 triệu đồng.
Đồng thời là cũng căn cứ theo cái quy định hỗ trợ đối với cái việc mà hỗ trợ mai táng.
Đối với những cái trường hợp mà người dân.
Bị thiên tai hỏa hoạn thì chúng tôi hỗ trợ thêm cho mỗi người chết là 7,5 triệu nữa.
Ngay sau vụ việc xảy ra, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố đã yêu cầu cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Phối hợp với Tổng công ty Điện lực, Sở Thông tin Truyền thông và các địa phương.
Nhanh chóng rà soát, kiểm tra hệ thống điện, cáp viễn thông tại các nhà dân.
Trên đường phố, tại những nơi có nguy cơ mất an toàn cháy nổ trước Tết Dương lịch năm nay.
Đồng thời tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức người dân.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra.
Trong khi chúng tôi đang cập nhật thông tin về đám cháy trên.
Thì tại Cần Thơ cũng vào thời điểm rạng sáng ngày hôm nay.
Ngôi nhà 3 tầng liền kề số 60, 62, 64 đường Trần Văn Khéo.
Phường Cái Khế, quận Ninh Kiều cũng đã xảy ra cháy.
Rất may lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã kịp thời cứu được 4 người thoát khỏi đám cháy này.
Ngôi nhà liền kề xảy ra cháy được sử dụng làm trụ sở của công ty và đại lý vé số.
Do ông Ngô Văn Lực làm chủ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Cần Thơ đã huy động 4 xe chuyên dụng.
Xe thang cùng gần 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy.
Sau hơn nửa giờ đồng hồ, ngọn lửa đã được khống chế hoàn toàn.
Rất may 4 người trong gia đình ông Ngô Văn Lực đã được cấp cứu kịp thời.
Tuy nhiên, ông Lực bị thương được đưa đi cấp cứu.
Vụ cháy đã thiêu rụi toàn bộ tài sản có giá trị ở tầng trệt.
Ước tính thiệt hại lên tới vài trăm triệu đồng.
Miền Trung vẫn đang oằn mình chống chọi với diễn biến phức tạp của mưa lũ.
Cho đến ngày hôm qua, mưa lớn đã làm ngập úng hàng nghìn ngôi nhà.
Và chia cắt cô lập nhiều địa phương trên địa bàn các tỉnh miền Trung.
Thiệt hại của đợt mưa trước còn chưa khắc phục xong.
Thì khúc ruột miền Trung lại đang tiếp tục phải đối mặt với đợt lũ đặc biệt lớn kéo dài.
Nguy cơ cao xảy ra lũ lớn, lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng ven sông.
Và mưa lũ ảnh hưởng đến an toàn hồ chứa các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết.
Đến sáng ngày hôm nay, ngày 16 tháng 12, lũ trên các sông ở Thừa Thiên Huế lên chậm.
Các sông ở Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định tiếp tục lên nhanh.
Các sông ở Phú Yên lên lại.
Mức nước sông Bồ tại Phú Ốc Huế ở mức 4,6 m, trên báo động 3 là 0,1 m.
Dự kiến lưu động xả hồ Hương Điền là 1.980 m ba trên giây.
Sông Vu Gia tại Ái Nghĩa, Quảng Nam lên 9,8 m, trên báo động 3 là 0,8 m.
Dưới mức lũ năm 1999 là 0,37 m.
Các sông lớn trong khu vực đều phổ biến ở mức báo động 3.
Hoặc vượt báo động 3 từ 0,3 đến 1,3 m.
Tình trạng ngập lụt sâu diện rộng nghiêm trọng xảy ra tại các tỉnh.
Từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên.
Chủ động khẩn trương tham gia ứng cứu khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Lực lượng công an các tỉnh luôn túc trực chiến đấu 24 trên 7.
Với mục tiêu quan trọng nhất là bảo đảm an toàn tính mạng.
Và tài sản của nhân dân tại những khu vực trọng yếu.
Với phương châm chủ động phòng tránh, đối phó kịp thời.
Khắc phục khẩn trương và có hiệu quả.
Ban chỉ huy công an tp Huế trực tiếp về các địa bàn.
Chỉ đạo công an các đơn vị chuẩn bị phương án năm tại chỗ.
Chủ động tuyên truyền mọi người chuẩn bị lương thực, thuốc men.
Di rời người và tài sản lên vùng cao, nhất là các hộ nghèo, neo đơn, già yếu.
Ngay trong đêm 15 tháng 12, tại các vùng trũng thấp.
Vùng có nguy cơ cao ảnh hưởng của lũ lụt như phường Phú Hậu, Phú Hiệp.
Công an tp Huế đã triển khai lực lượng đến từng khu vực.
Từng hộ gia đình, tuyên truyền cho mọi người chủ động ứng phó với lũ lụt.
Bên cạnh đó, tổ cảnh sát giao thông đường thủy công an tp Huế.
Đã bố trí lực lượng tuần tra trên các tuyến sông.
Tuyên truyền nhắc nhở mọi người neo đậu tàu thuyền đúng nơi quy định.
Tránh các điểm sung yếu, nước sâu, chảy xiết.
Hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
tổ cảnh sát giao thông đường thủy đã triển khai lực lượng đến từng khu vực

từng hộ gia đình tuyên truyền cho mọi người neo đậu tàu thuyền đúng nơi quy định
tránh các điểm sung yếu nước sâu chảy xiết hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại vì người và tài sản

Các cái điểm giao nước mà bị ách tắc, ngập úng nhằm để là hạn chế mức thấp.

địa bàn bị nước lũ đe dọa nhiều nhất trong chiều vào đêm mười năm tháng mười hai là huyện phú cát

Nhiều hồ chứa nước đồng loạt xả lũ trên 3.000 mét khối một giây.
Nên từ đầu giờ chiều 15 tháng 12, lũ lên cao đột ngột.
Sớm dự báo tình hình khi nhận tin xả lũ, Công an tỉnh đã cử 40 cán bộ chiến sĩ đội xung kích.
Đến triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Đến 23 giờ cùng ngày, lực lượng công an và cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã di rời hàng trăm hộ dân và cứu được 15 trường hợp người bị mắc kẹt giữa dòng nước.
Tại cái trại, cái nhà của ông ở là giữa cái dòng nước của sông La Tinh.
Ở cái hồ Hậu Sơn là chảy xuống, nó chảy rất xiết, rất mạnh.
Rất khó khăn đến tiếp cận chỗ anh Điền, cho nên là anh em rất cố gắng.
Và phấn đấu là phải cứu người là trên hết.
Tại Phú Yên, mưa lũ đã gây sạt lở đường xá, làm ngập hàng trăm ngôi nhà.
Và làm thiệt hại nhiều tài sản của người dân.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã tiến hành giúp bà con dọn dẹp nhà cửa, ổn định cuộc sống.
Hiện tình hình mưa lũ vẫn diễn biến phức tạp.
lực lượng công an vẫn luôn tiến hành
Túc trực đến các vùng bị ngập trũng, sẵn sàng ứng cứu những trường hợp mắc kẹt.
Đồng thời cứu trợ lương thực để đảm bảo an toàn cho người dân.
Như tin đã đưa, chúng tôi xin một lần nữa khẳng định không có chuyện Việt Nam chuẩn bị đổi tiền.
Những thông tin trên chỉ là tin đồn thất thiệt, được tung lên mạng để gây hoang mang dư luận.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống và an ninh tiền tệ quốc gia.
Hiện cơ quan chức năng Bộ Công an đã đấu tranh làm rõ đối tượng bịa đặt thông tin nói trên.
Những hình ảnh của đối tượng sau đây do Cục An ninh mạng Bộ Công an cung cấp cho INTV. Liên quan đến tin đồn thất thiệt về việc Việt Nam chuẩn bị đổi tiền, từ cuối tháng 10 năm 2016, trên không gian mạng xuất hiện một số bình luận xuyên tạc chủ trương chính sách kinh tế của nhà nước. Từ đó bịa đặt thông tin.
Việt Nam chuẩn bị đổi tiền, dàn dựng hình ảnh mẫu tiền mới, bịa đặt rằng những mẫu tiền này đã được in và chuyển từ Trung Quốc về Việt Nam. Từ đó kêu gọi người dân rút hết tiền khỏi ngân hàng để mua vàng, ngoại tệ, kèm theo các bình luận phỉ báng chính quyền và kích động chống phá.
Trong đó, fanpage Việt Bầu với gần 70.000 lượt like liên tục đăng tải các thông tin bịa đặt liên quan đến việc Việt Nam đổi tiền.
Do có lượng theo dõi lớn nên thông tin bịa đặt mà trang này đăng tải lan truyền rất nhanh trên không gian mạng.
Góp phần hình thành và lan truyền tin đồn thất thiệt.
Theo thông tin mới nhất từ cơ quan chức năng Bộ Công an cho biết.
Trang Facebook Việt Bầu.
Gồm ba đối tượng quản trị.
Một trong số này là Nguyễn Xuân Long.
sinh ngày hai mươi bảy tháng năm năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Trú tại tổ 24, ấp Vườn Dừa, xã Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
ngày mười bốn tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Tại cơ quan công an, Nguyễn Xuân Long khai.
Trang Facebook Vịt Bầu do đối tượng nữ ở Mỹ có tên Nguyễn Hằng tạo lập và quản trị từ năm 2000.
tháng chín năm hai nghìn mười sáu
Nguyễn Xuân Long được Nguyễn Hằng.
Tham gia ban quản trị với vai trò quản trị viên để đăng tải và duyệt bài.
Nguyễn Xuân Long sử dụng Facebook Phong Tuấn với bí danh Mr. Duck để đăng tải các bài viết trên trang Vịt Bầu.
Trung bình mỗi ngày 10 bài do tự viết hoặc đăng lại từ các trang mạng phản động khác và từ các trang mạng chính thống.
Nhưng kèm theo đó là các bình luận xuyên tạc do Nguyễn Xuân Long bịa đặt thông tin và đăng tải lên trang Vịt Bầu.
Với mục đích tạo sự rối loạn, bất ổn.
nguyễn xuân long thừa nhận hành vi trên là vi phạm pháp luật
Nguyễn Xuân Long thừa nhận hành vi trên là vi phạm pháp luật.
Quá trình trao đổi thông tin trên mạng, tháng 9 2016, tôi được một người nữ ở Mỹ tên Nguyễn Hằng mời làm biên tập viên cho Face Việt Bầu.
Ngày 30 tháng 11 năm 2016, tôi cập nhật thông tin từ nhiều nguồn, kể cả báo nhà nước và trang mạng lề trái chưa được kiểm chứng.
để viết bài tin đồn như sau.
Việt Nam có thể sẽ có đổi tên và một số bài viết khác có nội dung xấu về chính trị.
Sau bài này đã có hàng ngàn lượt like, chia sẻ và bình luận.
Hậu quả gây ra rất nghiêm trọng, làm người dân ồ ạt rút tiền khỏi các ngân hàng để mua vàng và đô la dự trữ, ảnh hưởng đến sự điều hành của chính phủ.
Kết quả điều tra của Bộ Công an đã cho thấy rõ bản chất bịa đặt và dụng ý xấu của những đối tượng.
Tham gia lan truyền thông tin thất thiệt.
Các cơ quan chức năng của Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng, làm rõ các đối tượng liên quan đến trang Facebook Vịt Bầu.
Cũng như các đối tượng khác tham gia bịa đặt, xuyên tạc, phát tán thông tin thất thiệt để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ hành hạ trẻ em tại Campuchia, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Thành Dũng.
Trú tại Long Xuyên, An Giang, đối tượng chính trong vụ việc để điều tra về hành vi hành hạ người khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đủ cơ sở cáo buộc Nguyễn Thành Dũng đã hành hạ cháu Sai, 3 tuổi, là công dân quốc tịch Campuchia.
Dũng thừa nhận hành vi phạm tội và khai báo hành vi được thực hiện trong 3 ngày liên tiếp khi Dũng phê ma túy đá.
Phía Campuchia ngay sau đó đã bắt giữ ba đối tượng có liên quan, riêng Dũng được xác định là nhân vật chính thì đã bỏ trốn nên bị truy nã.
Dũng bị Cục Cảnh sát Hình sự. Là đới gió Tây trên cao hoạt động mạnh mẽ nên trời âm u và tiếp tục có khả năng xuất hiện mưa nhỏ rải rác.
Vùng mưa sẽ tập trung nhiều tại các tỉnh thuộc khu vực vùng núi.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 12 đến 23 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, ngày 17 nhiều mây, có mưa nhỏ rải rác, gió đông bắc cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5, trời rét, với nhiệt độ là 12 đến 19 độ.
Sao đến ngày 18 và ngày 19 thì khối không khí lạnh sẽ suy yếu.
Đồng thời mưa sẽ giảm hơn.
Trưa chiều trời chuyển nắng, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ khoảng từ 2 đến 3 độ.
Do tác động của đới gió đông bắc mạnh tầng thấp kết hợp với nhiễu động trên đới gió đông trên cao nên mưa vẫn xảy ra nhiều nơi tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Có nơi sẽ có mưa vừa đến mưa to với tổng lượng mưa dự đoán ở mức là trên 200 mm.
Gió bắc đến tây bắc cấp 3, cấp 4, nhiệt độ là 15 đến 23 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận từ ngày 17 đến ngày 19.
Nhiều mây, có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rông.
Gió đông bắc cấp 3.
Người dân cần lưu ý là trên các sông thuộc khu vực này có khả năng sẽ xuất hiện lũ kèm theo nguy cơ lũ quét và sạt lở đất.
Với nhiệt độ là 22 đến 29 độ.
Khu vực Tây Nguyên, 3 ngày tới trời mây thay đổi, ngày nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng sẽ xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Với nhiệt độ là 18 đến 29 độ.
Đến với các tỉnh Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai, mưa xảy ra rải rác.
Sau đó từ ngày 18, mưa chỉ còn tập trung nhiều ở các tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Còn tại các tỉnh thuộc khu vực Tây Nam Bộ thì mưa có xu hướng giảm dần.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 23 đến.